Tại Bệnh viện C Đà Nẵng, ngay sau khi dỡ bỏ lệnh phong tỏa vào ngày 8 tháng 8,
Thì mọi hoạt động khám chữa bệnh đã kích hoạt trở lại.
Tuy nhiên, việc kiểm soát dịch bệnh COVID-19 tại đây diễn ra rất nghiêm ngặt.
Nhằm bảo đảm an toàn cho cả bệnh nhân, người nhà cũng như là nhân viên y tế.
Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Gần một tuần qua sau khi bệnh viện mở cửa hoạt động trở lại.
Thì trung bình mỗi ngày có khoảng 500 lượt bệnh nhân đến khám, cấp cứu và điều trị.
Các trường hợp đến đây đều được nhân viên y tế đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Và phân luồng điều trị theo tình trạng sức khỏe nhằm bảo đảm việc theo dõi.
Và phát hiện kịp thời đối với các ca nghi nhiễm COVID-19. Đã chia làm 3 đường, ví dụ như khi mà vào cái khu tầm soát đầu tiên mà có triệu chứng sốt là chúng tôi đã cách ly ra để mà khám xét kỹ hơn, và sau đó thì hỏi bệnh sử, tiền sử tiếp xúc bệnh nhân, nếu có nghi ngờ thì lại tiếp tục cách ly một lần nữa để mà.
Tầm soát lại để làm các xét nghiệm để mà bổ sung cho các cái chẩn đoán. Thì sau đó thì những cái bệnh nhân khác thì mới vào bệnh viện. Còn ở khu cấp cứu cũng vậy, chúng tôi làm đúng theo cái quy định của Bộ Y tế. Trong thời gian này, bệnh viện tạm thời chỉ tiếp nhận các nhóm bệnh nhân cấp cứu.
Hoặc bệnh nhân chuyển tuyến từ các cơ sở y tế khác.
Và trường hợp đăng ký bảo hiểm y tế khám chữa bệnh ban đầu tại bệnh viện.
Do vậy, phần lớn bệnh nhân đến đây cấp cứu đa số là người có tiền sử bệnh mãn tính.
Tim mạch, hô hấp, tiết niệu, ung thư.
Bệnh viện đã bố trí thêm nhân lực từ các khoa, thêm một phòng lưu bệnh nhân.
Ngay tại khoa cấp cứu với khoảng 30 giường để đáp ứng nhu cầu chăm sóc và điều trị.
Tôi là người nhà của bệnh nhân. Sáng nay là đưa má đi cấp cứu tại khoa cấp cứu của bệnh viện C.
Tôi đến đây cũng là trong tâm thế là cũng yên.

Tôi rất an tâm, tại vì là tin tưởng vào công tác khử khuẩn của bệnh viện.
Chúng tôi là bệnh nhân đi chăm sóc để phải tuân theo thủ tục của bệnh viện.
Của bác sĩ, nhân viên y tế là chúng tôi tuân thủ theo, chứ không có một cái chi mà khó khăn với chúng tôi hết.
Trong tình hình dịch bệnh COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Bệnh viện C Đà Nẵng tiếp tục thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch.
Siết chặt phân luồng bệnh nhân nội trú và ngoại trú, phun khử khuẩn các phương tiện ra.
Vào bệnh viện.
Nhắc nhở bệnh nhân, người nhà đeo khẩu trang và rửa tay khử khuẩn nhằm bảo đảm an toàn trong quá trình khám chữa bệnh.